Cho chị. Đến lúc ra là nhớ số đò nhá.
Một số lưu ý khi đi đò tại bến đò Tràng An.
Khi lên hoặc xuống đò, cần đi vào giữa đò.
Tránh đò bị chông chênh, khiến du khách có thể bị ngã xuống nước.
Luôn mặc áo phao khi ở trên đò.
Chú ý không tháo áo phao ra chỉ để chụp ảnh.
Khi đi qua các hang tối có trần thấp.
Cần chú ý cúi người về phía trước.
Không nghiêng, không đẩy để tránh lật đò. Chị ơi, thuyền có bao giờ chìm được không ạ? Không, không bao giờ chìm được em ạ. Tại vì là hai đầu thuyền nó bằng xốp hết rồi em ạ. Cứ lật lại thì nó lại lộn lại luôn chứ không bao giờ nó lật, nó chìm hẳn đâu.
Một sự bất cẩn xảy ra khi thành viên trên đò tháo áo phao.
Và trêu đùa nhau khi đò chuẩn bị cập bến.
Phan Hoàng đã lúng túng, không có cách xử lý đúng.
Khi đã tháo áo phao của mình ra ngay lúc đó để ném xuống sông.
Ở tình huống này nên ném phao tròn hoặc áo phao không sử dụng đến có trên đò. Và các cô thấy rất.
Sợ thấy khách rơi xuống nước thì cũng rất là hoảng.
Mình muốn cứu người đấy thì mình ném phao tròn và áo phao xuống.
Thực sự lúc đấy là rất là lúng túng.
Không biết xử lý nào, chỉ biết với cái phao đáp cho bạn ấy thôi.
Chuyển phao xuống thì có người bên trên người ta chuyển phao rồi.
Thì mình sẽ từ từ bình tĩnh, mình đưa thuyền vào.
Mình bảo người ta bám tay vào cạnh thuyền thì từ từ sẽ lên.
bây giờ mới biết rằng đó là một cái chuyện rất là khó khăn
Huống mà chương trình đặt ra thì trước đó khá là bất ngờ.
Nhưng mà qua đây thì cũng thấy rằng là sẽ phải cần có nhiều cái kinh nghiệm cũng như kỹ năng.
Khi mà di chuyển trên thuyền hay là trên đò ở những khúc hồ, khúc sông.
Hành trình tiếp theo là khu du lịch Hang Múa.
Với những bậc thang đá hiểm trở và được giới trẻ rất yêu thích đến chụp ảnh.
Nơi đây cũng tiềm ẩn nhiều nguy hiểm nếu du khách không chú ý.
Chính vì muốn có những bức ảnh đẹp.
Các bạn trẻ đã mạo hiểm cả tính mạng để đánh đổi một khoảnh khắc trong chốc lát.
Nhiều tai nạn đã xảy ra chỉ vì những bức ảnh này.
Để có những tấm hình đẹp hay có thể ngắm toàn cảnh của tỉnh Ninh Bình.
Thì ngày hôm nay Phan Hoàng sẽ phải chinh phục gần 500 bậc thang này.
Và Phan Hoàng đang có mặt tại chân đỉnh núi Ngọa Long.
Và xin mời quý vị hãy cùng theo chân Vân Hoàng nhé. Mới đi nửa đường.